Rồi chém gãy chân con trâu của gia đình. Đến ngày 6 tháng 7 năm 2016, Cụt Văn Pá bị bắt giữ. Tại cơ quan công an, Pá khai nhận từ ngày 11 đến ngày 14 tháng 5 năm 2016 đã 4 lần thực hiện hành vi đồi bại với bé gái. Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Cụt Văn Pá 12 năm tù về tội hiếp dâm trẻ em, 1 năm tù về tội hủy hoại tài sản. Tổng hợp hình phạt của hai tội danh buộc bị cáo phải thi hành là 13 năm tù.